Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên xuất hiện tình trạng một số đối tượng.
Vì mâu thuẫn cá nhân mà đã ném chất thải chất bẩn vào nhà người có mâu thuẫn để trút giận hay gây áp lực về tinh thần.
Ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của các hộ dân.
Các đối tượng này thường sử dụng nhiều hình thức tinh vi như lợi dụng thời điểm vắng người qua lại.
Nhân lúc chủ nhà không để ý, bịt mặt, che biển số để không bị phát hiện và dễ dàng bỏ chạy.
Trước tình hình trên, công an tỉnh Hưng Yên đã vào cuộc, đặc biệt là công an thành phố và các huyện.
Đã quyết liệt triển khai nhiều biện pháp đồng bộ để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi ném chất bẩn, chất thải vào nhà người dân.
Ngày 15 tháng 6 năm 2016, Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên nhận được đơn trình báo của bà Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1960.
Trú tại thôn Đống Lương, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Về việc thời gian gần đây, gia đình bà thường xuyên bị kẻ xấu ném chất bẩn, chất thải vào nhà, gây ảnh hưởng đến tâm lý và cuộc sống của các thành viên trong gia đình.
Bà Nguyệt cho biết, các đối tượng thường đi vào buổi trưa hoặc buổi tối, ném thẳng chất bẩn vào trong sân rồi bỏ chạy nên rất khó phát hiện, truy đuổi.
Công an huyện Kim Động đã phối hợp với công an xã Hiệp Cường tiến hành xác minh làm rõ ba đối tượng ném chất bẩn vào nhà bà Nguyệt là Vũ Văn Nghiệp sinh năm 1995 ở cùng thôn với bà Nguyệt.
Phạm Văn Chót sinh năm 1999 và Đỗ Văn Giang sinh năm 1995, cùng trú tại thôn Triều Tiên, xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên. Cuộc sống của tôi cảm thấy nó đảo lộn vì là bây giờ gia đình nhà mình.
Từ trước nay yên ổn mà bây giờ lại có người cứ đến đây quấy đảo như thế này là thực ra mà nói gia đình tôi cũng ăn không ngon ngủ không yên. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do anh Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1995, con trai bà Nguyệt, có nợ nghiệp số tiền 13 triệu đồng.
Nghiệp đã nhiều lần gọi điện.
Và vào nhà Hùng để đòi tiền nhưng vẫn chưa được trả, nên đã rủ Chót và Giang cùng đi đến nhà bà Nguyệt ném chất bẩn vào nhà.
Hiện Hùng đã đi khỏi nhà được khoảng một tháng. Được biết chất bẩn các đối tượng sử dụng là luyên và chất thối. Giang xin của hai người cùng thôn.
Em cho bạn Hùng vay tiền vì đến lúc bạn ý em hỏi em lấy tiền thì bạn ý không có và bạn ý trốn tránh và đi không nói lời nào.
Thì đến lúc em thấy tức quá nên là em mới đáp chất bẩn vào nhà để cho hết cơn giận.
Công an huyện Kim Động đã triệu tập các đối tượng lên và làm việc về hành vi ném chất bẩn, chất thải làm hoen bẩn nhà, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng.